Cùng với các sản phẩm du lịch như phố Đông Y, phố Vàng Bạc và phố Lồng Đèn đã được đưa vào phục vụ khách du lịch trên địa bàn.
Phố thời trang tiếp tục sẽ là điểm đến hấp dẫn, thu hút người dân cũng như du khách trong và ngoài nước.
Mới đây, phố thời trang tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức ra mắt.
Phố có chiều dài gần 2 km, bắt đầu từ đường Nguyễn Văn Cừ đến giao lộ Trần Phú, Nguyễn Duy Dương.
Phố thời trang có hơn 200 cơ sở kinh doanh các mặt hàng từ quần áo, giày dép, túi xách, nón, mắt kính, hoạt động từ 14 giờ đến 23 giờ hàng ngày.
Các cơ sở kinh doanh cam kết kinh doanh đảm bảo uy tín, chất lượng, bán đúng giá niêm yết, tác phong văn minh, lịch sự, chấp hành quy định về trật tự đô thị và vệ sinh môi trường.
Phố thời trang tại quận 5 là nơi cập nhật, giao thoa các xu hướng thời trang hiện đại, là điểm đến hấp dẫn của người dân và du khách khi đến tham quan mua sắm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phố thời trang ở quận 5 này thì nó đông đúc, nhiều nhiều cái bạn trẻ trẻ ở đây thì nó sẽ phù hợp cho giới trẻ có thể mua sắm, giao lưu với các những tín đồ thời trang với nhau.
Phố thời trang thì chắc là em nghĩ là những giới trẻ sẽ rất là thích, bởi vì có đầy đủ các quần áo, những cái fashion để các giới trẻ có thể tự tin mà phối đồ cho mình.
Điểm hấp dẫn của phố thời trang là không gian thiết kế trẻ trung cùng bầu không khí náo nhiệt.
Cách bày trí các sản phẩm đẹp mắt cùng nhiều mẫu mã mới được cập nhật nhanh.
Với xu hướng thời trang trong và ngoài nước.
Thêm vào đó, khách hàng đến đây còn bị thu hút bởi các chương trình khuyến mãi đa dạng, đặc biệt vào các dịp lễ Tết.
Phát triển những cái phố thời trang này cũng như các phố khác là làm thu hút du lịch quận 5 nói riêng và thành phố nói chung.
Và đây là cũng là một cái đặc điểm chung của quận 5 mà có thể sau này sẽ nhân rộng ra những cái quận huyện khác.
Và hy vọng sau khi thành lập phố thời trang cũng như các phố khác thì quận 5 sẽ thu hút khách du lịch ngày càng nhiều hơn.
Việc định hướng xây dựng và phát triển tuyến đường chuyên kinh doanh Nguyễn Trãi theo hướng thời trang, gắn với du lịch và mua sắm.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho loại hình kinh doanh thời trang tại đây phát triển cũng như quảng bá hình ảnh phố thời trang.
Trở thành một con phố kinh doanh chất lượng, uy tín, văn minh như phố Đông Y, phố Vàng Bạc và phố Lồng Đèn.